Ngày 16 tháng 4 vừa qua, một bác sĩ giỏi của Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
Người vừa được Sở Y tế Hà Nội khen thưởng với thành tích cấp cứu ca bệnh nặng.
Đã bị người nhà bệnh nhân đánh tới bất tỉnh, phải khâu tới 7 mũi.
Và theo dõi chấn thương sọ não ngay tại bệnh viện.
Trước tình hình an ninh tại bệnh viện và các cơ sở khám chữa bệnh đang ngày càng nảy sinh nhiều nguy cơ.
Việc đảm bảo một môi trường y tế an toàn là một yêu cầu cấp thiết.
Để công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân được thực hiện tốt ngay tại các tuyến cơ sở.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất Hà Nội sau khi sự việc xảy ra.
Sau 5 ngày theo dõi chấn thương sọ não, sáng nay, bác sĩ Lê Ngọc Dương đã ổn định sức khỏe.
Và xin phép được về nhà nghỉ ngơi do tâm lý quá mệt mỏi và căng thẳng.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thúy Hằng, Phó Giám đốc Bệnh viện Thạch Thất.
Đã đồng ý để bác sĩ Dương về nghỉ và theo dõi tại nhà.
Mỗi ngày, trung bình bệnh viện Thạch Thất tiếp nhận khám chữa bệnh cho khoảng 500 bệnh nhân.
Và số bệnh nhân nội trú là 300 người, đây là một con số không nhỏ đối với một bệnh viện tuyến huyện.
Với hệ thống thông tin và an ninh bao gồm camera an ninh, hòm thư góp ý.
Ý.
Số điện thoại đường dây nóng của Bộ Y tế.
Số điện thoại đường dây nóng của riêng bệnh viện do ban giám đốc trực tiếp nghe máy.
Nhân viên hướng dẫn trực tiếp bệnh nhân tham gia khám chữa bệnh, đội ngũ bảo vệ bệnh viện.
Tất cả các hoạt động này được Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất thực hiện đầy đủ.
Nhằm đảm bảo sự thông suốt giữa bệnh viện và người bệnh.
Và mục đích cao nhất là để xây dựng một môi trường y tế an toàn và nhân văn.
Xây dựng mối quan hệ gắn bó giữa bác sĩ và người bệnh.
Điều tôi mong muốn đó là có một môi trường y tế an toàn.
Một môi trường mà làm việc an toàn thì hiệu quả công tác sẽ cao hơn.
Nên tôi mong muốn với tất cả các cơ quan chức năng, các cơ quan truyền thông.
Hãy gửi những thông điệp tích cực đến với toàn thể người dân.
Người dân hãy đừng vì một vài con sâu làm dầu nồi canh.
Mà đánh giá thấp chúng tôi, mà đem đến cho chúng tôi những cái cử chỉ, những cái hành động không đẹp.
Vết thương trên đầu bác sĩ Dương sẽ lành lại, nhưng tính chất của 7 mũi khâu ấy.
Trên đầu của một bác sĩ cấp cứu, chịu trách nhiệm về sinh mạng của nhiều con người.
Thì dường như còn nhức nhối hơn rất nhiều.
Cho đến khi toàn bộ hệ thống y tế được cải thiện, điều mà chính các bác sĩ cũng mong mỏi.
Thái độ chủ động của xã hội vẫn đóng vai trò quyết định.
Nếu làm bác sĩ thì cũng phải là có một thái độ.
Coi như là với bệnh nhân thì nó tốt, mà bệnh nhân thì cũng phải có thái độ với bác sĩ làm sao cho nó khiêm tốn.
Có bác sĩ vòi vĩnh nhưng mà đấy là chỉ là số ít chứ không có nhiều.
Sau khi bác sĩ Dương bị hành hung như thế, tất cả những cái quy trình ở trong bệnh viện vẫn diễn ra bình thường.
Mặc dù là tinh thần của anh em thì có hơi hoang mang.
Nhưng mà được sự động viên, khích lệ của ban giám đốc và ban đảng ủy bệnh viện.
Thì là anh em.
Vẫn yên tâm công tác và luôn có một cái tinh thần lạc quan để hoàn thành tốt những cái chỉ tiêu đã đặt ra.
Chúng ta có luật chống đối người thi hành công vụ, nhưng lại chỉ dành cho những nhà hành pháp.
Còn nghề y giờ cũng đang trở thành một nghề nguy hiểm thì chưa có bất cứ biện pháp nào bảo vệ.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần thiết lập lại một môi trường y tế an toàn và nhân văn.
Cho các bác sĩ và cho chính người dân đang cần được chữa trị ở tuyến y tế.